Với điều kiện thời tiết khí hậu nắng nóng khắc nghiệt, sức khỏe bộ đội và chất lượng huấn luyện của đơn vị khi đóng quân cũng dễ gặp phải ảnh hưởng.
Và để giải được bài toán này, Sư đoàn 968 quân khu 4 đã có nhiều biện pháp, cách làm hiệu quả, phù hợp với đặc điểm địa bàn và tình hình của đơn vị.
Để bảo đảm cho bộ đội luôn có sức khỏe tốt, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ huấn luyện xây dựng đơn vị.
Mặc dù dưới thời tiết nắng nóng trên 40 độ C, nhưng tại các điểm huấn luyện gói buộc lượng nổ của chiến sĩ sư đoàn 968, mọi hoạt động vẫn diễn ra đúng kế hoạch, đảm bảo chất lượng. Khắc phục cái điều kiện nắng nóng bằng cách là điều chỉnh cái thời gian huấn luyện, kể cả buổi sáng và buổi chiều. Buổi sáng thì huấn luyện sớm hơn và nghỉ sớm hơn, và buổi chiều thì huấn luyện muộn hơn và nghỉ muộn hơn để là tránh cái nắng nóng cho bộ đội. Cái thứ hai là một vấn đề rất quan trọng nữa, đấy là quá trình huấn luyện là cán bộ các cấp thường xuyên là quan tâm, động viên về mặt tư tưởng đối với bộ đội và quan tâm đến đời sống của bộ đội.
Để đảm bảo tốt sức khỏe cho bộ đội thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ trong mùa nắng nóng, đặc biệt là nhiệm vụ huấn luyện.
Sư đoàn 968 đã điều chỉnh kế hoạch huấn luyện phù hợp với đặc điểm điều kiện thời tiết nắng nóng khắc nghiệt.
Nhưng vẫn đảm bảo đúng, đủ nội dung, chất lượng tốt và thường xuyên tổ chức huấn luyện cho bộ đội.
Nắm chắc các nội dung, phương pháp phòng chống say nắng, say nóng để chăm sóc bảo vệ sức khỏe của mình và đồng đội. Chúng tôi xoay vòng, đổi tập và đặc biệt bố trí thời gian như mùa hè này thì có thể sớm hơn và kết thúc vào thời gian muộn hơn. Thời gian khi nắng nóng thì chúng tôi.
Chức ôn luyện các nội dung ở trong nhà. Ngoài ra thì chúng tôi huấn luyện các nội dung bổ trợ, huấn luyện cho từng cán bộ chiến sĩ phải biết bảo vệ sức khỏe của mình trong điều kiện thời tiết nắng nóng để làm sao tự phòng tránh cho mình và phòng tránh cho đồng đội của mình. Quá trình huấn luyện trên thao trường, lực lượng quân y của Sư đoàn 968 thường xuyên theo dõi, bám sát bộ đội để nắm tình hình sức khỏe.
Đồng thời tích cực tìm kiếm các loại lá cây rừng giải nhiệt để nấu cho bộ đội uống, bổ sung đầy đủ lượng vitamin, các khoáng chất.
Tăng cường trồng các rau xanh, con giống giàu chất dinh dưỡng để khai thác đưa vào các bữa ăn của bộ đội.
nhằm tăng cường sức khỏe. Tôi chỉ đạo ngành quân y trung đoàn là tiến hành.
quân y của sư đoàn chín trăm sáu mươi tám thường xuyên theo dõi bám sát bộ đội để nắm tình hình sức khỏe của mình và đồng đội